Cho việc lưu thông cũng như là mua sắm Tết của người dân. Tại Bắc Bộ, theo dự báo trong đêm nay, khối không khí lạnh bao trùm toàn bộ khu vực tiếp tục suy yếu hơn.
Nền nhiệt của các tỉnh miền Bắc phổ biến trong khoảng từ 16 đến 19 độ.
Tuy nhiên, cùng với sự suy yếu của không khí lạnh, gió đông nam sẽ hoạt động mạnh hơn.
Liên tục đẩy mây ẩm từ ngoài biển vào trong đất liền.
Vì thế mà Bắc Bộ nói chung và cả thủ đô Hà Nội nói riêng.
Tiếp tục duy trì trạng thái nhiều mây và có sương mù trong thời điểm buổi sáng.
Từ trưa và chiều mai mây mỏng dần, trời hửng nắng với mức nhiệt cao nhất trong ngày mai.
Phổ biến ở mức từ 23 đến 25 độ.
Riêng đối với khu vực Tây Bắc, nhiệt độ vẫn duy trì ở mức cao là trong khoảng từ 27 đến 28 độ.
Đối với khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa, Nghệ An trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Có kiểu thời tiết tương đồng với Bắc Bộ, nhiệt độ phổ biến ở mức từ 23 đến 26 độ.
Trong khi đó, đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận phổ biến ít mưa.
Ngày trời nắng với nhiệt độ tăng dần từ Bắc vào đến Nam.
Đối với khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi, nhiệt độ là từ 27 đến 28 độ.
Trong khi đó, đối với các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Nằm xa hơn về phía nam, trong đêm nay và ngày mai, khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có thời tiết ổn định.
Không mưa, ngày trời có nắng.
Nhiệt độ giữa trưa và đầu giờ chiều phổ biến ở mức từ 27 đến 30 độ cho khu vực Tây Nguyên.
Và trong khoảng từ 31 đến 34 độ ở khu vực Nam Bộ.
Thời tiết khô ráo sẽ thuận lợi cho các hoạt động mua sắm Tết của người dân nơi đây.
Tuy nhiên vào buổi trưa chiều độ ẩm trong không khí khá thấp, chỉ khoảng từ 45 đến 55.
Nên người dân nơi đây cần đề phòng với các hiện tượng cháy nổ tại các khu công nghiệp cũng như là các khu vực đông dân cư.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn trên 10 km, gió đông bắc cấp 4 đến cấp 5, nhiệt độ trong khoảng từ 20.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông ở một vài nơi, tầm nhìn trên 10 km, gió đông bắc cấp 5.
Nhiệt độ là từ 27 đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là thông tin dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.